Và ngày hôm nay mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng đến với huyện Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An.
Nghi Lộc là một huyện ven biển nằm ở phía đông nam của tỉnh Nghệ An.
Với bờ biển dài khoảng 15 km, tập trung ở 7 xã.
Chính vì thế, huyện Nghi Lộc có tiềm năng lớn để phát triển du lịch biển.
Cũng như những làng nghề gắn liền với biển.
Bờ biển Nghi Lộc có nhiều bãi tắm đẹp và hấp dẫn như bãi Lứ, bãi Tiền Phong, bãi Cửa Hiền, bãi Núi Rồng, bãi Hoàng.
Bãi Cửa Hiền nằm ngay cạnh cửa biển Cửa Lò, bãi hình vòng cung giới hạn bởi mũi Rồng và núi Rồng.
Bãi cát thoai thoải thích hợp cho tắm biển hoặc câu cá.
Bãi núi Rồng ở phía bắc núi Rồng, một ngọn núi đá nhỏ nhô ra biển.
Với khung cảnh tuyệt đẹp và hoang sơ.
Với lợi thế chiều dài bờ biển, huyện Nghi Lộc có nhiều làng nghề gắn liền với biển.
Và chúng ta hãy cùng ghé thăm một trong những làng nghề tiêu biểu tại đây.
Đó là làng đóng tàu Trung Kiên, một làng nghề đã có tuổi đời hàng vài trăm năm.
Làng Trung Kiên có tên cổ là Hoàng Lao, nằm ở cửa sông Cấm.
Thuộc địa phận xã Nghi Thiết.
Vừa bước đến đầu làng, tôi đã nghe rõ tiếng cưa xẻ, tiếng khoan đục.
Theo những âm thanh rộn rã ấy, tôi tìm đến một xưởng đóng tàu của người dân trong làng.
Như quý vị và các bạn quan sát thấy thì hiện nay tôi đang đứng cạnh cái phần khung xương của một con tàu.
Và từ phần khung xương này thì người thợ sẽ tiếp tục những thao tác tiếp theo để mà làm ra được một con tàu thành phẩm.
Này thì trước đó người thợ cũng đã phải trải qua rất nhiều cũng công đoạn.
Đòi hỏi sự khéo léo và sự chính xác đến từng tiểu tiết đấy ạ.
Khi đóng tàu thuyền gỗ, trước hết phải căn cứ theo các bản vẽ chế tạo bộ xương của tàu.
Dựng xong bộ xương thì tiến hành đóng tàu theo bản vẽ.
Gỗ được dùng để đóng tàu là những loại gỗ cực tốt, có khả năng chịu nước, chịu mặn.
Thường là các loại như táu, xăng lẻ dạ.

Khi xử lý, gỗ được cưa xẻ chỉ lấy phần lõi.
Các thanh gỗ được để nguyên tấm, tránh cưa nhỏ để bảo đảm chất lượng của tàu.
Trong quá trình chế tác, việc uốn gỗ theo đường cong hết sức quan trọng.
Hiện nay các khâu khác có thể sử dụng máy móc hiện đại.
Nhưng việc uốn gỗ vẫn phải dùng cách thủ công từ ngàn xưa để lại.
Gỗ được uốn từ từ trên các bếp lửa nhỏ.
Mỗi xưởng đóng tàu thuyền đều có một bí quyết riêng để uốn gỗ đóng tàu.
Trong khi công đoạn xẻ và uốn gỗ có sự tham gia của phụ nữ.
Thì công đoạn đóng tàu hoàn toàn do người đàn ông phụ trách.
Người thợ Hoàng Lao nổi tiếng tài hoa, kỹ thuật bí truyền.
Rất khéo léo và tinh xảo trong từng đường cưa, nhát đục.
Những người thợ ở đây đều kế thừa kinh nghiệm, kỹ thuật của cha ông để lại.
Rồi tìm tòi sáng tạo thêm.
Mỗi người thợ phụ trách một công đoạn khác nhau.
Nhưng dù là công đoạn nào cũng đòi hỏi sự tỉ mỉ, cẩn thận và chính xác tuyệt đối.
Đơn giản là như chiếc ốc lại đóng vào con thuyền này thôi ạ.
Để đóng chiếc ốc vào vị trí nào, với kích thước ra làm sao cũng như độ nông sâu như thế nào.
Thì người thợ phải đo đạc một cách chính xác, chính xác đến tuyệt đối đấy ạ.
Để đảm bảo cho con thuyền khi ra khơi sẽ được chắc chắn ạ.
Chỉ với kinh nghiệm, nhưng nay những người thợ Trung Kiên đã đóng được những con tàu.
Tới 1.200 mã lực, có khả năng bám biển dài ngày.
Trung bình mỗi năm có khoảng từ 80 đến 100 con tàu từ đây tỏa ra các vùng biển.
Kéo dài từ Bắc chí Nam.
Tàu của những người thợ Trung Kiên đóng gần như một lời bảo đảm cho mỗi chuyến vươn khơi.
Vừa rồi thì chúng ta đã tìm hiểu cách để mà những người thợ tại Trung Kiên đóng ra một con tàu.
Và chính những người dân tại đây cũng chia sẻ với tôi rằng.
Làng đóng tàu quê họ thì đã có từ rất là lâu rồi.
Vậy cụ thể làng đóng tàu Trung Kiên có từ khi nào?
Mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng tôi tiếp tục tìm hiểu nhé.
Theo chỉ dẫn của người dân, tôi ghé thăm ngôi nhà thờ.
Đang thờ ông tổ của làng đóng tàu Trung Kiên.
Tổ sư của làng nghề là ông Nguyễn Quốc Công.
Người gốc xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc.
Ông là người được triều đình phong kiến thời Lê Trung Hưng.
Phong là tiền triều minh nghị tướng quân. Nhà vua đi thị sát thì đi trên một cái con sông nhỏ, thì khi thuyền quay về không được, bởi vì thuyền rồng của vua thì dài mà sông thì ngắn, cho nên không làm sao được. Thì vua mới cho hiến một cái kế là ai mà làm sao cho con thuyền này quay ngược trở lại thì vua sẽ có ban thưởng. Thì ông này ông có một cái sáng kiến.
Cắt đôi con tàu nó ra, rồi bịt lại cái khúc giữa, thế là cho tàu quay ngược lại. Thì.
Trở về kinh đô được.
Thì vì là vua phong là tiền triều minh nghị tướng quân.
Từ khi ông về đây lập ấp.
Thì đây là một cái làng gọi là Hoàng Lao.
Tức là cái ở đây là lăng bãi.
Chưa có đất, chưa có dân lắm.
Thì ông là xây cơ lập ấp ở đây.
Mở rộng đất đai.
Và xây dựng các cái nhà đóng tàu thuyền.
Sửa chữa tàu thuyền cho nhà vua.
Đời này cha truyền con nối rồi.
Thì là cứ mãi mãi thế hệ này qua thế hệ kia.
Truyền lại cho đến bây giờ.
Khi tiền triều Minh Nghị tướng quân qua đời.
Người dân làng Hoàng Lao.
Đã dựng đền thờ ông ngay đầu làng.
Tôn ông là thành hoàng làng.
Làng nghề Hoàng Lao.
Cũng được đổi tên thành làng nghề Trung Kiên.
Như một lời nhắc nhở thế hệ mai sau.
Về giá trị của lòng trung thành.
Một lòng tận trung với nước.
Tận hiếu với dân.
Của tiền triều Minh Nghị tướng quân. Nhất là cái thời kỳ.